Một đối tượng liên tiếp thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản với số tiền lên đến gần 500 triệu đồng.
Vừa bị công an tỉnh Gia Lai phối hợp với công an các địa phương đấu tranh bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Khắc Khánh, trú tại thành phố Pleiku.
Tại cơ quan điều tra, Khánh khai nhận từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 1 năm 2024.
Đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản tại các huyện Mang Giang, Chư Pư, Chư Sê, thành phố Pleiku và tỉnh Con Tum.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng đêm tối, sơ hở của người dân và các cơ quan doanh nghiệp, trường học.
Để đột nhập vào cậy cửa phá khóa trộm cắp tài sản với tổng số tiền gần 500 triệu đồng.
Được biết Khánh từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.